Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội vừa hoàn tất kết luận điều tra và đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội.
Truy tố bị can Nguyễn Văn Kỳ sinh năm 1970, trú tại xã Hương Ngải, huyện Thạch Thất, Hà Nội về hai tội giết người và cướp tài sản.
Nguyễn Văn Kỳ chính là đối tượng đã gây ra vụ án mạng ở huyện Thạch Thất hồi cuối năm 2015, khiến hai người chết và hai người bị thương.
Theo hồ sơ của vụ án, vào rạng sáng 7 tháng 12 năm 2015, gia đình ông Nguyễn Lương Chuân, trú tại thôn 9, xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Và vợ là bà Nguyễn Thị Năm cùng với các con là anh Nguyễn Lương Tuân, Nguyễn Lương Chỉnh.
Vợ anh Tuân là chị Nguyễn Thị Bình cùng với ba cháu nhỏ, con của anh Tuân đang ngủ trong một căn nhà hai tầng tại thôn 9 xã Canh Nậu.
Thì phát hiện một đối tượng đột nhập vào nhà để trộm cắp tài sản.
Ông Chuân cùng với anh Chỉnh đã đuổi và giữ được đối tượng thì bị đối tượng dùng dao nhọn đâm gây thương tích nặng.
Bà Năm anh Tuân chạy ra cũng bị đối tượng đâm vào đùi bà Năm và đâm vào vai của anh Tuân. Sau đó đối tượng đã trèo qua tường chạy thoát.
Các nạn nhân được mọi người đưa đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa Thạch Thất. Do vết thương quá nặng nên ông Chuân anh Chỉnh đã tử vong.
Sau khi điều tra, cơ quan công an đã xác định và bắt được đối tượng gây án là Nguyễn Văn Kỳ, 45 tuổi, trú ở thôn 3 xã Hương Ngải, huyện Thạch Thất, Hà Nội.